Sau nhiều phản ánh của phụ huynh và giáo viên về chương trình giáo dục phổ thông mới.
Vượt quá khả năng tiếp nhận của học sinh lớp 1.
Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm có văn bản chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Cần có kế hoạch dạy học, chủ động, điều chỉnh để các em học sinh tiếp thu bài tốt hơn.
Đối với chương trình giáo dục phổ thông 2018.
Các phòng giáo dục đào tạo phải kiểm tra, giám sát, đặc biệt là ở lớp 1.
Giáo viên cần xây dựng, chủ động điều chỉnh kế hoạch.
Và tổ chức các hoạt động dạy học, phân phối tiết dạy trong từng giai đoạn.
Tùy theo mức độ tiếp nhận của học sinh.
Các giáo viên không được tạo áp lực, phê bình, chê bai học sinh.
Rút kinh nghiệm sau mỗi tiết dạy, làm nhật ký giảng dạy.
Để ghi nhận những vấn đề còn vướng mắt, khó khăn.
Tăng cường phối hợp với phụ huynh để cùng hỗ trợ giúp các em học tập.
Không bắt ép tham gia học thêm dạy thêm.
Dự kiến giữa học kỳ 1 năm 2020 2021.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố sẽ tổ chức đánh giá kết quả.
Thực hiện chương trình giáo dục phổ thông 2018 đối với lớp 1.